Trong khi đó, liên quan tới vấn đề nhân đạo, Ukraine và Nga đã đạt được thỏa thuận về việc thiết lập 7 hành lang nhân đạo để sơ tán dân thường khỏi các thị trấn và thành phố của Ukraine.
Thông tin này được Phó Thủ tướng Ukraine Irana Versus xác nhận.
Với thỏa thuận trên, những dân thường Ukraine muốn sơ tán khỏi thành phố Mariupol có thể tìm kiếm phương tiện di chuyển tại thành phố Berdyansk ở gần đó.
Trước đó, ít giờ, Ukraine cũng đã thiết lập 9 hành lang nhân đạo để sơ tán người dân khỏi 3 thị trấn ở khu vực Zaporizhzhia, miền nam Ukraine và 4 khu vực ở Kiev.
Ngày hôm nay cũng là tròn một tháng Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kiev dù chưa được thỏa thuận chấm dứt giao tranh, tuy nhiên thì cũng đã có nhiều tiến triển nhất định có liên quan tới vấn đề nhân đạo.
Kể từ khi các hành lang nhân đạo được thiết lập, khoảng 300.000 dân thường đã được sơ tán khỏi khu vực chiến sự.
Trong khi đó, theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, 3,6 triệu người Ukraine đã rời đất nước lánh nạn tại các quốc gia láng giềng.